Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An vừa mở phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Lê Thị Dung.
Cựu giám đốc Trung tâm Giáo dục Thường xuyên huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An và Nguyễn Thị Hương.
Cựu kế toán Trung tâm Giáo dục Thường xuyên huyện Hưng Nguyên về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo hồ sơ vụ án, từ tháng 10 năm 2012 đến năm 2017, bà Lê Thị Dung là giám đốc Trung tâm Giáo dục Thường xuyên huyện Hưng Nguyên.
Đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao cùng với đồng phạm là bà Nguyễn Thị Hương, kế toán trung tâm.
Nhiều lần thanh toán trái quy định để trục lợi số tiền trên 48 triệu đồng.
Tại phiên sơ thẩm, Tòa án Nhân dân huyện Hưng Nguyên đã tuyên phạt bị cáo Lê Thị Dung 5 năm tù.
Nguyễn Thị Hương 2 năm tù, cho hưởng án treo về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Đồng thời truy thu số tiền hơn 44 triệu đồng từ bị cáo Dung.
Sau phiên tòa sơ thẩm, bị cáo Lê Thị Dung đã có đơn kháng cáo.
Tại phiên tòa phúc thẩm, xem xét toàn diện vụ án, hội đồng xét xử quyết định tuyên bị cáo Lê Thị Dung 15 tháng tù.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, thời hạn tù tính từ thời điểm bắt tạm giữ, tạm giam.
Miễn hình phạt đối với bị cáo Nguyễn Thị Hương. Cấp phúc thẩm cũng tuyên truy thu số tiền trên 44 triệu đồng.
Từ bị cáo Lê Thị Dung để trả cho Trung tâm Giáo dục Thường xuyên, Giáo dục Nghề nghiệp huyện Hưng Nguyên.